Còn tại xã Vĩnh Tân, thị xã Vĩnh Châu, Tòa án Nhân dân tỉnh Sóc Trăng ngày hôm qua đã mở phiên tòa lưu động xét xử bị cáo Lê Thanh Phong, sinh năm 1990, trú tại xã Vĩnh Tân, thị xã Vĩnh Châu về hành vi giết người.
Trước đó vào khoảng đầu năm 2015, Phong phát hiện trong dãy của mình có nhiều chuột nên đã dùng dây kim loại trần giăng quanh dãy rồi kéo điện từ nhà đấu vào dây kim loại để bẫy chuột, nhưng không có cảnh báo nguy hiểm và trông coi.
Đến ngày 4 tháng 2 năm 2015, ông Lâm Buôn trú tại phường Vĩnh Phước, thị xã Vĩnh Châu đi ngang qua dãy của Phong thì vướng vào dây điện và bị điện giật chết tử vong.
Tại phiên tòa, Phong đã thành khẩn khai báo, thừa nhận toàn bộ hành vi của mình.
Căn cứ vào tình tiết của vụ án và nhân thân, hội đồng xét xử đã tuyên phạt Lê Thanh Phong 5 năm tù giam về tội giết người, phải bồi thường cho gia đình bị hại 94 triệu đồng và cấp dưỡng cho con của bị hại mỗi tháng 575.000 đồng cho đến 18 tuổi.